Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Ngày hôm nay, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã có buổi tiếp xúc với cử tri hai huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã được nghe những kết quả quan trọng của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Các cử tri đánh giá cao sự đổi mới, tinh thần trách nhiệm, đoàn kết.
Đưa ra những quyết sách quan trọng của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ trong kỳ họp lần này.
Nhằm thực hiện hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời cử tri cũng kiến nghị với các đại biểu Quốc hội các vấn đề liên quan đến thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cũng như việc giải quyết tranh chấp đất đai tại xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh đã tiếp thu và giải trình các nội dung thuộc thẩm quyền.
Đối với ý kiến không thuộc thẩm quyền đoàn sẽ tổng hợp chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét giải quyết.